Tại huyện Bát Sát, UBND tỉnh Lào Cai cùng với bà con nhân dân các dân tộc đã tổ chức lễ phát động.
Tháng Bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới năm 2016 với chủ đề.
Chung tay xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái.
Trong những năm qua, tỉnh Lào Cai đã có nhiều nỗ lực trong việc triển khai, thực hiện công tác bình đẳng giới.
Vị thế, vai trò của phụ nữ ngày càng được khẳng định trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Tỷ lệ phụ nữ tham gia cấp ủy Đảng các cấp nhiệm kỳ 2015-2020 tăng cao so với nhiệm kỳ trước.
Tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 đạt trên 33.
Tỷ lệ lao động nữ được tạo việc làm mới hàng năm chiếm trên 50.
Tại buổi lễ, các đại biểu cũng đã đưa ra các giải pháp để từng bước giảm dần khoảng cách giới.
Và nâng cao vai trò vị thế của phụ nữ trong từng lĩnh vực đời sống gia đình và xã.